Thưa quý vị, ngày 17 tháng 5, mạng xã hội xuất hiện clip dài hơn 9 phút ghi lại cảnh một cậu bé bị tấn công hội đồng ngay cạnh hồ.
Một nhóm học sinh liên tiếp tấn công nạn nhân với những lời lẽ xúc phạm.
Dù nam sinh đã ôm đầu ngồi thu mình vào thanh chắn ở hồ, nhóm học sinh vẫn liên tục hành hung nạn nhân.
Sáng 18 tháng 5, bà Phạm Thị Lan Hương, hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, Hà Nam xác nhận.
Nam sinh bị hành hung là em NVA, học sinh lớp 9 của trường.
Vụ việc trên xảy ra ngày 10 tháng 5 bên cạnh một hồ nước thuộc khu đô thị Lam Hạ.
Bà Hương cho biết, trong nhóm người hành hung em A có một số học sinh trong trường, một số em ở ngoài trường.
Sau khi sự việc xảy ra, các học sinh vẫn đến trường học bình thường.
Nhà trường đang phối hợp các bên liên quan để xử lý.
Anh Nguyễn Minh Khôi, bố em.
Nva cho hay, ngày mười tháng 5 khi con trai đi bơi về, gia đình phát hiện ra vết bầm tím trên người cháu.
Nhưng cháu nói dối là bị ngã trong nhà tắm.
Sau khi đoạn video được đăng tải lên mạng xã hội, gia đình mới biết con bị hành hung.
Anh Khôi cho biết đến khi sự việc vỡ lở, con trai anh mới dám kể lại.
Theo đó, cháu A cùng nhóm bạn rủ nhau đi tắm.
Khi đến khu vực hồ để bơi thì bị một nam thanh niên 18 tuổi đạp cả xe xuống hồ.
Sau đó cậu bé lên khu vực cầu cách xa người dân để hành hung.
Hiện những vết thương phần mềm trên cơ thể A đã mờ, không có gì đáng ngại.
Em được chỉ định theo dõi chấn thương vùng đầu và tâm lý.
Bởi sau lần bị tấn công, A vẫn còn hoảng loạn vì những lời đe dọa của nhóm hành hung.
Lo lắng cho sức khỏe của con, anh Khôi đang cho con lên Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội để thăm khám chuyên sâu hơn.
Người cha cho biết thêm, sau sự việc, người nhà nhóm hành hung đã đến gặp anh xin lỗi và muốn bồi thường.
Tuy nhiên, anh đang tập trung cho việc kiểm tra sức khỏe của con.
Nên sự việc này đều nhờ công an làm việc giải quyết.
Cũng liên quan tới các vụ ẩu đả, mới đây mạng xã hội xuất hiện đoạn clip.
Hai người đàn ông dùng hung khí náo loạn tại một chợ đầu mối trên địa bàn tp Hcm.
Đại diện ban quản lý chợ xác nhận video đăng tải vụ ẩu đả lan truyền trên mạng xã hội xảy ra tại chợ Bình Điền.
Cụ thể, đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội dài khoảng 2 phút.
Ghi lại cảnh hai người đàn ông xảy ra mâu thuẫn lớn tiếng rồi lao vào ẩu đả.
Trong đó một người cầm hung khí liên tiếp vung tay tấn công về phía đối phương.
Người còn lại cũng cầm một vật tấn công lại đối thủ.
Trước sự hung hãn của hai người đàn ông khiến tiểu thương xung quanh không dám vào can ngăn.
Mà chỉ hô hoán kêu hai người đánh nhau dừng lại. Vụ ẩu đả khiến một người bị thương.
Qua tìm hiểu, vụ việc xảy ra tại chợ đầu mối Bình Điền thuộc quận 8 tp Hcm.
Theo một số tiểu thương buôn bán tại chợ Bình Điền, hình ảnh trong đoạn video ghi lại cảnh đánh nhau.
Có hung khí xảy ra bên trong nhà lồng T, khu chuyên kinh doanh trái cây ven sông vào sáng ngày 16 tháng 5.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng bảo vệ chợ phối hợp với công an địa phương đến can thiệp.
Đảm bảo an ninh trật tự. Liên quan vụ việc trên, đại diện Ban Quản lý chợ đầu mối Bình Điền.
Xác nhận có xảy ra vụ ẩu đả tại chợ này. Cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 7, quận 8 thông tin.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ bắt quả tang giám đốc làm chuyện người lớn với nam thiếu niên sinh năm 2008.
Ngày 18 tháng 5, ông Phạm Văn Trình, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo ông Phạm Văn Trinh, Ủy ban nhân dân tỉnh nắm được vào tối 15 tháng 5, một phụ huynh trú tại ấp Suối Rạt.
Xã Tân Phước, huyện Đồng Phú đã bắt gặp một người đàn ông ở trong ngôi nhà của mình.
Nghi làm chuyện xấu với con trai mình. Phụ huynh này đã báo công an xã Tân Phước đến hiện trường.
Để làm rõ sự việc. Qua xác minh, cơ quan công an xác định là ông TQD sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Đồng Xoài. Ông Đê hiện là tỉnh ủy viên, giám đốc Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại.
Và Du lịch tỉnh Bình Phước, ông Phạm Văn Trinh cho biết, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ.
Quan điểm của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh là không bao che, không dung túng.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo.
Sở Nội vụ căn cứ vào tính chất mức độ hành vi vi phạm, nếu có, để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Xử lý nghiêm cán bộ vi phạm. Thường trực Tỉnh ủy đã chỉ đạo các cơ quan có trách nhiệm xem xét.
Xử lý cán bộ theo quy định. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành xử lý theo trình tự.
Thủ tục quy định của pháp luật. Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ cung cấp thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí.
Khi vụ việc được làm rõ. Như đã đưa tin, tối 15 tháng 5, người nhà em NDTK sinh năm.
2008, ngụ ấp Cầu Rạt, xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, phát hiện và bắt quả tang ông Đê có hành vi.
Làm chuyện đồi bại với em K. Sau khi bị bắt quả tang khi đang làm chuyện xấu với em K, ông Đê bị một số người hành hung.
Và quay video. Công an địa phương đã có mặt tại hiện trường đưa đối tượng về cơ quan để làm việc.
Qua khám xét phát hiện trong túi của người đàn ông có nhiều bao cao su và vỉ thuốc đã sử dụng nhiều viên.
Người nhà em ca cho biết ông đê đã cho em ca uống thuốc kích thích rồi làm chuyện người lớn.
Khi bắt quả tang, trên sàn nhà có 6 bao cao su đã qua sử dụng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Mới đây tại Kon Tum, bực tức vì cha ruột thường xuyên uống rượu và hành hung mẹ, sẵn có hơi men trong người.
A Tuênh đã tấn công cha mình tử vong.
Ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với A Tuễnh, sinh năm 1995, trú tại thôn Con Rơ Bang 1, xã Vinh Quang, thành phố Con Tum.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 12 tháng 5, Tuấn thấy cha ruột là A Thoan sinh năm 1900.
Đang hành hung bà Y Hơ Rui, sinh năm 1967, mẹ ruột.
Sau đó, bà Y Rui bỏ chạy ra ngoài.
Bực tức vì cha thường xuyên uống rượu và tác động vật lý mẹ, sẵn hơi men trong người.
A Tuễnh lao vào tấn công A Thoan liên tiếp.
Thấy cha ruột ngã xuống đất, chảy máu, A Tuễnh đã bế A Thoan lên giường.
Sau đó A Tĩnh về phòng ngủ.
Khoảng 30 phút sau, A Tuễnh quay lại phòng kiểm tra thì phát hiện A Thoan đã tử vong.
Nên đã báo cho mọi người trong gia đình biết.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chiều 17 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án tai nạn đường thủy.
làm 4 người tử vong và 5 người mất tích.
Vụ việc xảy ra tại vùng biển huyện Lý Sơn vào ngày 24 tháng 4 năm 2024.
Theo Công an tỉnh Quảng Ngãi, hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu, chứng cứ liên quan hành vi sai phạm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thượng tá Ngô Văn Đức, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Công an Quảng Ngãi đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Phối hợp với các lực lượng chức năng làm rõ nguyên nhân.
Theo đó, 20 cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Quảng Ngãi đã được cử làm việc.
Với các đơn vị liên quan như công ty trách nhiệm hữu hạn Lý Tuấn, một tổ công tác của Công an Quảng Ngãi.
Vào tỉnh Long An làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Minh Linh.
Được biết trước đó, để thi công đê chắn sóng cảng Bến Đình, huyện Lý Sơn.
Nhà thầu chính là công ty chi nhánh đầu tư và xây dựng miền Nam, Tổng công ty xây dựng Lũng Lô.
Ký kết hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn Lý Tuấn ở huyện Bình Sơn.
Doanh nghiệp này, tức công ty trách nhiệm hữu hạn Lý Tuấn, đã hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Minh Linh ở tỉnh Long An thuê tàu kéo LA 06695 và xà lan LA 06883.
Để vận chuyển đá từ cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam ra thi công Bến Đình, huyện đảo Lý Sơn.
Vào khoảng 4 giờ ngày 24 tháng.
4, tàu LA 06695 kéo theo xà lan LA 06883 chở khoảng 1.236 tấn đá học đi theo hướng.
Từ Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam để ra đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Khi còn cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý thì bất ngờ xảy ra tai nạn.
Làm chìm tàu kéo và xà lan dẫn đến 4 người tử vong, đã tìm được trên biển.
Và 5 thuyền viên hiện vẫn đang mất tích.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn lao động khiến dư luận hoang mang.
Mới đây, Công an huyện Lạng Giang.
Bắc Giang xác định 7 người thợ xây sử dụng thang máy tự chế.
dùng để vận chuyển vật liệu xây dựng đi từ tầng 4 xuống tầng 1.
Khi đi đến tầng 2 cách mặt đất khoảng 3 mét thì thang máy bị rơi tự do.
dẫn đến cả 7 người bị thương.
Ngày 17 tháng 5, tại công trình xây dựng của chị Nguyễn Thị Ngân sinh năm 1983.
Ở tổ dân phố Đại Phú 1, thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang.
Xảy ra vụ tai nạn lao động làm 7 người bị thương.
Các nạn nhân gồm Nguyễn Văn Tiện, sinh năm 1971, Nguyễn Thị Thắm, sinh năm 1975.
Nguyễn Văn Lượng sinh năm 1988, Nguyễn Văn Kiện sinh năm 1988.
Nguyễn Văn Kha sinh năm 1975, Tạ Quốc Toản sinh năm 1981.
Ở cùng thôn Cầu Chính, xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang.
Và Nguyễn Văn Công, sinh năm 1991, ở thôn Gai, xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang.
Qua khám nghiệm điều tra, Công an huyện Lạng Giang xác định.
Bảy người thợ xây trên sử dụng thang máy tự chế dùng để vận chuyển vật liệu xây dựng.
Đi từ tầng 4 xuống tầng 1.
Khi đi đến tầng 2, cách mặt đất khoảng 3 mét.
Thì thang máy bị rơi tự do, dẫn đến cả 7 người bị thương.
Các nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Rất may không có người bị tử vong.
Qua vụ việc trên, Công an huyện Lạng Giang khuyến cáo.
Người lao động luôn phải có trách nhiệm và ý thức nghiêm túc.
Tuân thủ các quy định về các biện pháp an toàn lao động.
Luôn đặt các biện pháp phòng ngừa, kiểm soát lên hàng đầu, tránh những tình huống đáng tiếc xảy ra.
Những năm gần đây, các đối tượng đánh bạc qua mạng ngày càng tinh vi.
Gây khó khăn cho lực lượng chức năng phát hiện triệt phá.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp cùng Bộ Công an triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng.
với số tiền giao dịch khoảng 300 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Dương Quốc Quân 27 tuổi.
Dương Triệu Phú 20 tuổi, em ruột Quân, cùng ngụ xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, Đồng Tháp.
Và Tiêu Thái Hưng, 31 tuổi, cậu vợ Quân, ngụ xã Tân Phước, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Trước đó, ngày 13 tháng 5 năm 2024, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đồng Tháp chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an và các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Tháp huy động hơn 60 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt triển khai 5 tổ công tác trong và ngoài tỉnh bắt nhiều đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 10 điện thoại di động, 18 máy tính xách tay cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả đối chiếu tài khoản ngân hàng và dữ liệu điện tử xác định đường dây đánh bạc qua mạng internet.
Do Quân cầm đầu cùng các đối tượng trên hoạt động từ tháng 9 năm 2022 đến nay.
Theo cơ quan công an, tổng số tiền dùng để giao dịch liên quan đến đánh bạc trong vụ án trên lên đến trên 300 tỷ đồng.
Ngày 17 tháng 5, trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với một người phụ nữ về hành vi điều khiển ô tô tải không chấp hành kiểm tra tải trọng.
Đồng thời lập biên bản, niêm phong, tạm giữ phương tiện.
Theo trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước, với các lỗi trên, người điều khiển phương tiện sẽ bị xử phạt tổng số tiền 45 triệu đồng.
Trước đó khoảng 12 h 15 phút ngày 16 tháng 5, tại km 1216+500 trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước tiến hành kiểm tra giấy tờ phương tiện mang biển kiểm soát 37H 026.
Và giấy tờ của người điều khiển phương tiện là bà CTT, 38 tuổi, chú xã Diễn Thịnh.
Huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Qua kiểm tra, bà T xuất trình một đăng ký xe mang tên Đặng Đình Dũng, một giấy phép lái xe mang tên CTT và kiểm định của phương tiện trên.
Tuy nhiên, khi tổ công tác yêu cầu bà T điều khiển phương tiện vào để kiểm tra tải trọng thì nữ tài xế không đồng ý.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã mất nhiều thời gian giải thích, vận động để bà T hiểu và chấp hành quy định.
Nhưng bà T vẫn kiên quyết không chấp hành.
Trong khi đó, người đi cùng xe với nữ tài xế là ông Đặng Đình Dũng còn thách thức và hù dọa lực lượng cảnh sát giao thông.
Yên tâm, các anh cứ lập biên bản đi, từ ngoài bộ sẽ điện về cho các anh. Tôi không phải nói điêu, chúng ta sẽ gặp nhau để làm việc này.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với bà T về lỗi điều khiển ô tô không chấp hành việc kiểm tra tải trọng.
Tuy nhiên, bà T vẫn không chịu ký vào biên bản nên lực lượng chức năng đã niêm phong và tạm giữ phương tiện cùng giấy phép lái xe của bà T.
Những ngày vừa qua, vụ việc một cô gái bị nam thanh niên liên tiếp chút dao ở giữa đường vẫn đang tiếp tục thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận.
Theo thông tin mới đây nhất, Công an quận Tây Hồ đã xác minh danh tính một nam giới tử vong tại phường Nhật Tân.
Đáng chú ý, phía công an xác định người này liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại huyện Sóc Sơn hôm 13 tháng 5.
Ngày 17 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết, Công an phường Nhật Tân vừa xác minh danh tính một nam giới tử vong trên địa bàn.
Theo cơ quan chức năng, khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 5, anh NPH trình báo việc nhận được thông tin từ anh Nguyễn Văn Dũng ở phường Nhật Tân, Tây Hồ.
Cho biết đã vớt được một nam giới tử vong, nghi là người nhà của anh Hát, thông qua chiếc sim điện thoại của nạn nhân.
Công an quận Tây Hồ cùng công an phường Nhật Tân, công an huyện Sóc Sơn và anh Hát đã đến hiện trường, xác nhận danh tính người tử vong là em trai ruột anh Hát, tên NHT, quê tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhà chức trách cho biết người đàn ông tử vong trên đang trong diện điều tra của công.
Huyện Sóc Sơn do có liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng 13 tháng 5 tại huyện Sóc Sơn.
Công an quận Tây Hồ đã bàn giao hồ sơ, tang vật, nạn nhân cho công an huyện Sóc Sơn thụ lý, giải quyết theo quy định.
Trước đó, rạng sáng 13 tháng 5, một vụ án mạng xảy ra tại khu vực đường dẫn ra hồ Đồng Đò, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn.
Hình ảnh từ camera giám sát cho thấy nạn nhân bị một đối tượng mặc áo màu trắng quật ngã, ghi chặt xuống đường.
Sau đó nghi phạm dùng dao tấn công liên tiếp vào người cô gái khiến nạn nhân tử vong.
Trưa 17 tháng 5, tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị này vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Bắc, sinh năm 1979, ngụ tổ dân phố Tùng Liên, thị trấn Đồng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi sát hại người khác.
Được biết, bức xúc vì hàng xóm to tiếng với vợ mình chỉ vì chuyện dùng vòi xịt nước, Nguyễn Văn Bắc đã cầm dao sát hại người này và làm bị thương một người khác.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào khoảng 18 h 15 phút ngày 9 tháng 5, Bắc đang cào vỏ mía ở lề đường tại khu vực ngã ba.
giao nhau giữa quốc lộ 15B và đường tránh ngã ba Đồng Lộc để bán cho khách.
Còn chị Hồ Thị Hát sinh năm 1979 là vợ của Bắc đang dùng vòi nước xịt ra đường để ngăn bụi.
Thì xảy ra mâu thuẫn với chị Nguyễn T L.
Sinh năm 1987, hàng xóm của vợ chồng Bắc, về việc chị Hát sử dụng vòi xịt nước trúng vào người chị L.
Nghe thấy vợ và hàng xóm cự cãi, Bắc tức giận rồi chạy vào trong bếp lấy hung khí sắc nhọn.
Lao trúng vào lòng bàn tay phải của cháu Nguyễn Thị T. Trờ.
Do cháu chờ giơ tay ra đỡ, còn một phát trúng vào vùng mạn sườn trái chị L.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chị L và cháu Trờ được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Can Lộc.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, chị L đã tử vong.
Bắc sau khi gây án đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Cũng tương tự như vụ việc trên, cũng chỉ vì mâu thuẫn giữa những người hàng xóm trong việc nuôi chó.
Người đàn ông ở quận Bình Tân, tp Hcm đâm tử vong một người phụ nữ, đồng thời khiến hai người khác bị thương.
Theo đó, rạng sáng ngày 4 tháng 4, người dân sinh sống trên đường Khiếu Năng Tĩnh, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Nghe tiếng hô hoán nên chạy ra kiểm tra.
Lúc này người dân phát hiện vợ chồng chủ tiệm giặt ủi bị người đàn ông dùng hung khí tấn công.
Vụ việc khiến người vợ tên T quê Bến Tre tử vong tại chỗ.
Người chồng tên Hát bị thương nặng.
Ngoài ra, khi phát hiện sự việc thì người chủ cho vợ chồng bà T thuê căn nhà để làm tiệm giặt ủi chạy ra can ngăn cũng bị tấn công, té ngã dẫn đến thương tích.
Vợ chồng bà Tê đã thuê căn nhà để làm tiệm giặt ủi từ mấy tháng gần đây.
Trong quá trình sinh sống, vợ chồng bà T có xảy ra mâu thuẫn với ông L là nghi can gây ra vụ việc.
Mâu thuẫn này xuất phát từ chuyện chó của ông L bị phàn nàn, phóng uế trên đường.
Vợ chồng bà Tê đã nhiều lần nhắc nhở dẫn đến cự cãi.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 18 tháng 5, người dân đi làm nông nghiệp phát hiện một người tử vong đang thời kỳ phân hủy.
Trong căn nhà hoang kiểu trình tường của gia đình ông Chu Văn Tiệp đã bỏ hoang hơn 2 năm nay ở thôn Nà U, xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Nên đã thông báo đến chính quyền và các ngành chức năng địa phương.
Các ngành chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân xử lý sự việc.
Theo thông tin ban đầu, đến trưa 18 tháng 5 chưa xác định được danh tính, nạn nhân là nam giới độ gần 40 tuổi.
Được biết Lời Bác là xã vùng 3 của huyện Lộc Bình. Địa hình phần nhiều là đồi đất, giao thông đi lại khó khăn.
Đồng bào ở xã đa phần là người dân tộc thiểu số Tày, Nùng, đời sống còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, an ninh trật tự xã hội khá ổn định nên việc phát hiện một người tử vong trong nhà hoang đã làm nhiều người quan tâm.
Cũng trong ngày 18 tháng 5, Công an huyện Long Hồ, Vĩnh Long phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, một người đàn ông nằm tử vong cạnh trụ điện ven quốc lộ 57.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, người dân ở xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Phát hiện người đàn ông nằm bất động ven quốc lộ 57 nên trình báo cơ quan công an.
Người đàn ông nói trên tuổi từ 35 đến 40, tóc ngắn, mặc quần jean dài, áo sơ mi dài tay màu đen.
Cạnh người này có một chiếc xe đạp, trên xe có nhiều dây đồng điện.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa bắt tạm giam ông Phan Minh Thuận, tức Thuận Nồi Đất, 44 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thuận Kiều 368 để điều tra hành vi trốn thuế.
Theo công an, để có đất xin làm dự án khu nhà ở Thuận Kiều 368.
Ông Phan Minh Thuận đã trực tiếp và nhờ nhiều người khác đứng tên nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất của các hộ dân, thỏa thuận mua bán buông đuôi.
Ông Thuận bị cáo buộc khi làm hợp đồng chuyển nhượng đã nhờ người khác đánh máy.
Hoặc viết tờ khai tính thuế với giá rất thấp so với giá giao dịch trên thực tế để trốn thuế.
Cụ thể, giá trị giao dịch thực tế diện tích trên 25 m hai là hơn 124 tỷ đồng.
Nhưng chỉ khai thuế giá trị gần 9 tỷ đồng, tương đương khoảng 1 phần 14 giá trị, khoảng.
7,26%.
Đã làm giảm số tiền thuế thu nhập cá nhân phải nộp trên 2,3 tỷ đồng.
Công an tiến hành giám định tư pháp, xác định Phan Minh Thuận có hành vi trốn thuế hơn 2,3 tỷ đồng.
Quá trình công an xác minh, ông Thuận rời khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can đối với Phan Minh Thuận và được Viện Kiểm sát Nhân dân tp phê chuẩn.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ bắt được bị can Phan Minh Thuận đang trốn tại khách sạn ở tỉnh Vĩnh Long.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc của ông Thuận, công an thu giữ được nhiều tài liệu.
Dữ liệu điện tử quan trọng có liên quan đến vụ án và các sai phạm khác của ông này.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 5, tổ công tác của đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Đội 4, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông.
Đang tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn.
khi đến km ba trăm tám mươi sáu ba trăm sáu mươi
Thì tổ công tác phát hiện trên đường có một chiếc túi da màu đen nên đã dừng để kiểm tra.
Qua kiểm tra, bên trong chiếc túi da có một điện thoại di động, tiền mặt và một số đồ dùng cá nhân.
Tiến hành xác minh sau đó, cảnh sát xác định được chủ của chiếc túi da là anh Nguyễn Xuân Khải.
Trú tại huyện Trương Mỹ, Hà Nội.
Theo anh Khải cho biết, vào thời gian trên, anh lái xe ô tô mang biển kiểm soát 30K 85620 di chuyển từ Hà Nội vào Nghệ An.
Quãng đường đi khá xa nên anh có dừng nghỉ một chút và không may đánh rơi chiếc túi của mình.
Khi phát hiện ra đánh rơi đồ, anh Khải rất lo lắng và nghĩ rằng việc tìm lại tài sản là không dễ dàng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với đội kiểm tra hải quan Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng.
Triệt phá thành công chuyên án CB224, bắt đối tượng vận chuyển hai bánh heroin.
Từ thông tin ban đầu của đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng.
Sau một thời gian trinh sát nắm tình hình, khoảng 17 h 45 phút.
Ngày 16 tháng 5 năm 2024, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với tổ công tác hải quan Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng vận chuyển ma túy.
Tại khu vực xóm Nà Thin, xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Đối tượng bị bắt giữ là Hứa Thanh Tùng, sinh năm 1990.
Trú tại xã Lăng Hiếu, huyện Trùng Khánh, Cao Bằng, tang vật thu giữ là hai bánh heroin.
Tổng trọng lượng là 684.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đồng thời đưa đối tượng Hứa Thanh Tùng cùng các tăng vật liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 5, một vụ cháy xe ô tô con mang biển kiểm soát 37A715XX.
Đã xảy ra trên địa bàn thôn Long Sơn, xã Tân Dân.
Huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Theo nhiều người dân, tại nơi xảy ra cháy có nhiều rơm rạ phơi trên đường.
Một số nhân chứng cho rằng nguyên nhân khiến xe bốc cháy có thể do ô tô đi qua mắc phải rơm.
Phát hiện sự việc, người dân và chính quyền địa phương đã nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, do lửa quá dữ dội, chiếc xe bị cháy trơ khung.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 5 chỗ bị cháy đen, rơm rạ nằm dài rác dọc đường. Rồi. Chạy cũng
Hiện lực lượng công an đang kiểm tra hiện trường làm rõ nguyên nhân.
Chiều ngày 17 tháng 5, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết đã dẫn giải tàu mang số hiệu BT 99900 TS.
Vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về cảng hải đội 301.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định pháp luật.
Trước đó vào lúc 17 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Chủ trì phối hợp với đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Hải đội 3.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Tiến hành kiểm tra tàu BT 99900 TS tại vùng biển cách Đông Nam Côn Đảo khoảng 120 hải lý.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu BT 99900 TS đang vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Tiếng sinh năm 1970.
Quê tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Nguyễn Đình Đại.
Phó trưởng phòng y tế cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Đại bị bắt tạm giam sau vụ ba học viên tại cơ sở này tử vong do pha thuốc ho uống với nước ngọt.
Theo hồ sơ điều tra ban đầu, khoảng 19 h ngày 9 tháng 2.
Anh TTL sinh năm 1996, chú huyện Xuyên Mộc, anh TXA sinh năm 1988, cùng chú thành phố Vũng Tàu.
Cả ba là học viên tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã rủ nhau.
Nghiền thuốc ho thành bột đổ vào nước ngọt để uống.
Đến khoảng sáng ngày mười tháng 2, cả ba có biểu hiện nôn ói, đau đầu.
Nên nhân viên phòng y tế của cơ sở đến khám bệnh truyền nước.
Đến hơn 21 giờ cùng ngày, anh Nga có biểu hiện co giật.
Nên nhân viên chuyển nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Xuyên Mộc cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hai người còn lại cũng có biểu hiện tương tự và được chuyển đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Đến ngày 11 tháng 2, anh L và anh D tử vong tại bệnh viện.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định loại thuốc ho mà ba nạn nhân pha với nước ngọt để uống.
Là thuốc ho long đờm. Khi các nạn nhân uống thuốc số lượng quá nhiều sẽ xảy ra tình trạng phù phổi dẫn đến tử vong.